Cục Quản lý Dược Bộ Y tế vừa thu hồi và đình chỉ lưu hành trên toàn quốc sản phẩm mỹ phẩm Mai Thảo Mộc Nature Cosmetics trong quá trình thanh tra kiểm tra.
Cơ quan chức năng phát hiện sản phẩm này không bảo đảm chất lượng, không an toàn cho người sử dụng.
Sản phẩm do công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Mai Mai Phương, địa chỉ số 17D, đường Nguyễn Hữu Cảnh, khu phố 3, thị trấn Trảng Bom, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai, công bố và chịu trách nhiệm đưa sản phẩm ra thị trường.
Cục Quản lý Dược yêu cầu công ty sản xuất khẩn trương gửi thông báo thu hồi tới những đơn vị phân phối và thu hồi toàn bộ sản phẩm, gửi báo cáo thu hồi sản phẩm không đáp ứng quy định về Cục Quản lý Dược trước ngày 15 tháng 10 năm 2020.
Cục Quản lý Dược cũng đề nghị Sở Y tế tỉnh Đồng Nai giám sát việc thu hồi các sản phẩm mỹ phẩm không đáp ứng quy định và xử lý xử phạt các tổ chức cá nhân có vi phạm.